Đặc biệt là đẩy mạnh khai thác tiềm năng của những vùng đất bãi ven sông Hồng, từng bước nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Trước đây, vùng đất bãi thôn Đông Cao, xã Tráng Việt vốn chỉ toàn ngô và dâu tằm.
Dù làm lụng vất vả, nhưng lợi nhuận mà cây ngô và dâu tằm mang lại cho bà con nông dân không nhiều.
Khoảng chục năm trở lại đây, người dân đã thực hiện việc chuyển đổi giống cây trồng.
Đẩy mạnh việc áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật và sản xuất.
Chỉ canh tác 7 xào đất, sản phẩm bán ra có lứa đắt, lứa rẻ.
Nhưng bình quân mỗi năm, gia đình bà Hoàng Thị Lan thu về khoảng 200 triệu đồng.
Từ việc trồng củ cải sau khi đã trừ đi chi phí.
Để có đầu ra ổn định, gia đình bà đã tham gia vào hợp tác xã.
Tuân thủ chặt chẽ các quy định của hợp tác xã trong quy trình sản xuất các loại rau.
Toàn bán ruộng cứ một sào là lúc nào mà được giá thì được từ 10 đến 12 triệu.
Còn lúc nào mà bình thường thì nó cũng được khoảng 6-7 triệu.
Còn lúc rẻ hơn thì cũng ít, cũng có nhưng ít.
Đấy, như năm nay nhà này làm thì năm nữa.
Thì mỗi lứa là đều bán được và sấp đắt là đều được 10 triệu.
Có một lứa này 9 triệu thôi.
Thì hai sào đấy thì nói chung là chưa được một năm mà là nửa năm thôi.
Còn nửa năm thì làm thì nó bỏ không mất độ khoảng độ 2 tháng.
Là nắng quá, chứ còn đâu làm một năm.
nằm một năm nửa
Nứa thì cũng một sào thì cũng trừ chi phí đi rồi thì cũng thu nhập được khoảng 40-50 triệu.
Từ ngày mà chuyển sang vùng rau sạch này thì nhiều người.
Nhiều các nơi về mua nó cũng làm ra nó cũng được giá.
Trong số các loại rau mà người dân thôn Đông Cao đang sản xuất.
Củ cải là cây có diện tích trồng lớn nhất.
Mang lại thu nhập ổn định cho bà con nông dân.
Nhờ nguồn rau chất lượng và được hợp tác xã hỗ trợ.
Trong khâu ký.
Kết hợp đồng, ổn định đầu ra nên không còn cảnh được mùa mất giá, dư thừa, ế ẩm.
Đến mỗi vụ thu hoạch, thương lái đến thu mua tại ruộng theo hợp đồng đã được ký kết trước đó.
Trước kia là khu này ngày xưa là nhà ta trồng dâu.
Từ ngày là chuyển đổi trồng cái cây củ cải này.
Đời sống của làng Đông Cao mới phát triển được tiến lên.
Trong một năm.
Trên cái đầu.
Diện tích trên đầu sào gọi là Bắc Bộ đó.
Là cứ lứa rau lọ lứa rau kia bù.
Tổng các cái chi phí.
Trừ chi phí thì cái lợi nhuận giá trị gia tăng của chúng tôi đạt tầm khoảng 20 đến 25 triệu đồng trên một sào.
Khoảng độ 600 đến 700 triệu đồng trên 1 ha là trừ chi phí.
Cùng với rau, tại các vùng đất bãi ở huyện Mê Linh.
Cũng đã hình thành hàng chục mô hình sản xuất hoa, cây cảnh.
Với diện tích hơn 500 hectare tại các xã.
Đại Thịnh và Kim Hoa.
Một số hộ nông dân sau khi xây dựng mô hình thử nghiệm.
Đã mạnh dạn chuyển đổi một phần diện tích từ trồng rau sang trồng các loại hoa.
Như hoa hồng, hoa cúc.
Gia đình tôi thì đất bãi này nó có hai mẫu.
Mà tôi trồng hoa.
Hoa cây cảnh này một mẫu.
Sau một năm trừ chi phí rồi.
Do thuốc men đi là gia đình tôi để ra khoảng 200.
Gia đình tôi thì có.
Kế hoạch mở rộng sản xuất.
Bây giờ nhưng mà đất bãi thì nó có hạn, thế nên là.
Vẫn phải đi thuê thêm và.
Thầu thêm đất.
Trước đây diện tích đất này được gia đình ông Nguyễn Văn Thanh dùng để trồng ngô.
Trên thực tế, trồng ngô không quá vất vả nhưng hiệu quả kinh tế lại không cao.
Những năm gần đây, gia đình ông chuyển hướng sang trồng chuối.
Với 5 mẫu đất trồng chuối tây và chuối tiêu hồng, vụ chuối năm hai nghìn.
Gia đình ông thu về lợi nhuận khoảng 500 triệu đồng.
Chúng tôi làm.
Thì có hai cái loại chuối, một là.
Loại chuối tiêu hồng này.
Và cái loại chuối tây của Thái Lan.
Hiện nay bây giờ đây là cái chuối tiêu hồng.
Thế thì báo cáo với anh là.
Một năm ấy.
Chúng ta sẽ thu, nếu như chúng ta làm tốt thì chúng ta sẽ thu được hàng.
Nếu để mà đúng vào vụ Tết thì chúng ta thu một nửa thôi.
Nói chung là xong cái nông dân thì chúng tôi sẽ luân phiên thành.
Hai nứa một năm.
Nhưng riêng cái buồng này nếu vào chiều Tết.
thì báo cáo nó cỡ khoảng độ sáu trăm linh đến năm trăm linh sáu trăm linh
600.000 so với mọi năm.
Mỗi một nải này.
Nải to của chúng tôi này là bán ra thị trường có khi là lên tới khoảng.

Trước khi có vùng trồng chuối hiệu quả, sản xuất nông nghiệp ở xã Hoàng Kim gặp nhiều khó khăn.
Xã có 450 hectare đất nông nghiệp.
Trong đó đất bãi ven sông Hồng.
Là 350 ha.
Đối với vùng đồng.
Xã đã hoàn thành dồn điền đổi thửa từ năm 2000.
Nhưng với vùng đất bãi thì chưa thực hiện được.
Nguyên nhân là đất bãi khi lở, khi bồi.
Nên khi giao đất nông nghiệp.
Mỗi gia đình đều có nhiều thửa.
Để bảo đảm công bằng.
Cũng bởi ruộng đất manh mún nên trước đây việc canh tác không hiệu quả.
Đa số hộ chỉ trồng rau, đậu, ngô, khoai nên giá trị không cao.
Trước thực trạng trên.
từ năm hai nghìn mười ba
Xã Hoàng Kim đã vận động các hộ gia đình không có nhu cầu cho các hộ có khả năng sản xuất nông nghiệp thuê lại đất.
Hoặc nhiều hộ góp ruộng.
Để có vùng sản xuất lớn theo mô hình hợp điền.
Việc triển khai thực hiện khá thuận lợi.
Đến nay, xã Hoàng Kim có 126 hectare trồng chuối theo hình thức hợp điền.
Và mô hình này vẫn đang tiếp tục triển khai.
Để hỗ trợ nông dân sản xuất.
Địa phương đã chủ động bố trí kinh phí xây dựng hạ tầng vùng sản xuất.
Làm đường để ô tô có thể ra vùng bãi vận chuyển nông sản.
Trước kia thì là riêng cái vùng toàn bộ vùng bãi sông Hồng này chủ yếu nó là cây ngô thôi.
Và cây ngô.
Cho nên cây ngô nó không phát.
Kinh tế nó không cao.
Cho nên là sau khi cách đây có khoảng chục năm rồi.
Thì chúng tôi đưa cái giống tiêu hồng này về.
Giống chuối Thái Lan, Tây Thái Lan về để chúng ta đưa vào.
Từ khi đó là nói chung.
Trong xã Hoàng Kim là cũng ổn định được theo cái mô hình trồng chuối này.
xã hoàng kim thì đang có khoảng một nghìn một trăm linh
1.100 hội viên.
Thì số hội viên tham gia vào hợp tác xã trồng chuối bây giờ thì khoảng có tầm 50 hội viên.
Thì số chuối trên địa bàn xã Hoàng Kim đang có khoảng 120 hecta.
Thì cái lợi ích kinh tế từ việc mô hình trồng chuối này đối với xã viên của xã chúng tôi.
Nó đem lại hiệu quả kinh tế cũng nói chung là tương đối là cao.
Thì đối với diện tích đất của xã chúng tôi bây giờ hầu như là đang chuyển.
Sang trồng chuối.
Thì bây giờ chỉ còn một số hộ nhỏ lẻ.
Là đang trồng.
Ngô và đỗ thôi.
Thì hội viên của chúng tôi thì bây giờ là họ với mô hình là họ sẽ đi thầu.
Của các hội viên người ta không sản xuất thì chúng ta sẽ đi thầu và làm.
Ví dụ như đồng chí.
Đồng chí Thanh vừa rồi đấy là chúng ta đấy, một gia đình của đồng chí Thanh vừa đang có khoảng 5 mẫu.
Đấy là đối với những hội viên bình thường.
Còn chúng tôi có hội viên lên trồng lên 70 hecta chuối.
Nhằm tiếp tục khai thác hiệu quả vùng đất bãi, trong thời gian tới.
Huyện Mê Linh tiếp tục đẩy mạnh phát triển sản xuất.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế gắn với chuyển dịch cơ cấu lao động.
Nâng cao thu nhập cho người dân.
Trước mắt tập trung sản xuất theo quy hoạch.
Giả soát những vùng trồng cây kém hiệu quả.
Chuyển sang các loại trồng cây khác có hiệu quả kinh tế cao.
Đẩy mạnh cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp.
Mở rộng liên kết với các cơ quan, doanh nghiệp.
Ứng dụng khoa học, công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Nâng cao năng lực tổ chức sản xuất.
Kinh doanh cho nông dân.
Đồng hành hỗ trợ tìm kiếm thị trường tiêu thụ nông sản.
Giúp nông dân nâng cao giá trị cây trồng.
Tăng thu nhập và phát triển sản xuất bền vững.
Chúng tôi thì cũng đang gọi là.
Có những cái phần nghiên cứu.
Và thử nghiệm.
Để đưa những cái cây có giá trị kinh tế cao hơn.
Ví dụ như hành tây.
Ví dụ như là các cái loại cây hoa.
Mà là có giá trị kinh tế cao hơn.
Để ra là thử nghiệm.
Ở trên vùng đất bãi.
Thì trong năm vừa qua thì cũng đã khuyến khích.
Một vài cái doanh nghiệp.
Và một số người dân.
Để đưa cái cây hành tây ra vùng đất bãi sông Hồng.
Và qua một cái năm thử nghiệm.
Thì chúng tôi cũng thấy đánh giá là cây hành tây.
Cũng là cũng tương đối phù hợp.
Với cái gọi là cái vùng đất bãi.
Thế trong những thời gian tới.
Sẽ tiếp tục có những chính sách.
Để khuyến khích hỗ trợ.
Để phát triển các loại cây có giá trị kinh tế cao hơn.
Ở ngoài cái vùng đất bãi.
Cũng theo lãnh đạo phòng kinh tế huyện Mê Linh.
Tuy là những vùng đất có lợi thế để phát triển sản xuất nông nghiệp.
Song hiện nay.
Việc đầu tư cơ sở hạ tầng để phục vụ sản xuất ở những vùng đất bãi này.
Cũng gặp không ít khó khăn cần sớm được tháo gỡ.
Do có cái vướng là quy hoạch vùng thoát lũ nên hiện nay cái việc đầu tư cơ sở vật chất.
Cơ sở hạ tầng.
Ví dụ như đường giao thông.
Hệ thống giao thông thủy lợi.
Hệ thống điện.
Để phục vụ cho sản xuất cho bà con.
Là cũng đang gặp.
Tương đối là cái khó khăn.
Nên hiện nay thì.
Chúng tôi cũng có những kiến nghị đề xuất.
Từ chính phủ cho đến thành phố.
Xem là sớm quan tâm để phê duyệt cái vùng thoát lũ.
Và cũng sớm có những cái việc là.
Để đồng ý chủ trương.
Xem xét cái việc là.
Có cái việc.
Về cơ sở hạ tầng.
Trong cái vài nguồn.
Ngoài cái vùng đất bãi này.
Để được bà con.
Đi lại sản xuất.
Và có đầy đủ các cái điều kiện để.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học.
Đặc biệt là ứng dụng các sản xuất nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao.
Đưa vào trong cái vùng đất Bắc.
Với tiềm năng lợi thế sẵn có cũng như hướng đi đúng.
Những năm qua.
Mê Linh trở thành điểm sáng.
Trong chuyển đổi cơ cấu cây trồng của thành phố Hà Nội.
Trong điều kiện diện tích đất sản xuất nông nghiệp.
Ngày càng bị thu hẹp.
Do tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh.
Song, Mê Linh đã đạt được những kết quả quan trọng.
Trong sản xuất nông nghiệp.
Việc hình thành các vùng sản xuất chuyên canh hoa.
Rau củ quả trên những vùng đất bãi.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao cho bà con nông dân.
Là một ví dụ rõ nét.
Trong việc thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Cùng với Mê Linh.
Hiện nay nhiều địa phương trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng chủ trương nâng cao hiệu quả khai thác các vùng đất bãi.
Hỗ trợ người dân trong việc xây dựng.
Phát triển các mô hình sản xuất nông nghiệp sạch.
Mặc dù tốt nghiệp.
Kỹ sư xây dựng.
Nhưng anh Lê Minh Thuần.
Sinh năm 1987.
Ngụ ở xã Mường Than.
Huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Lại quyết định lập nghiệp theo một hướng hoàn toàn khác.
Niềm đam mê làm nông nghiệp.
Đã thôi thúc anh trở về quê hương để xây dựng mô hình trang trại.
Với 300 triệu đồng từ nguồn vốn vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Anh đã đầu tư xây dựng trang trại khép kín nuôi gà đồi sạch chất lượng cao.
Sau nhiều năm phát triển.
Mô hình nuôi gà sạch mang lại thu nhập cho gia đình anh hàng trăm triệu đồng.
Tạo công ăn việc làm và thu nhập ổn định cho nhiều lao động tại địa phương.
Xuất phát từ ý tưởng là muốn cung cấp cho.
Người dân địa phương một cái mặt sản phẩm nông sản sạch.
Mình đã mở trang trại gà sạch Mường Than.
Nuôi con gà ta để cung cấp cho bà con địa phương.
Em được
trong thời gian có dịch
Trang trại đã tiêm phòng đầy đủ.
Đúng ngày tuổi cho con gà, đảm bảo được.
Con gà không bị dịch bệnh.
Và thường xuyên.
Phun tiêu độc khử trùng trang trại.
Tuần là hai lần.
Để đảm bảo trang trại không bị dịch bệnh.
Con gà bán ra thị trường là con gà sạch.
Để đàn gà khỏe mạnh, chất lượng thịt dai và thơm ngon.
Ngoài các thức ăn như ngô, cám gạo.
Anh còn tìm mua các loại cá nhỏ do người dân đánh bắt được ở các lòng hồ thủy điện.
Về bổ sung dinh dưỡng.
Cho đàn gà.
Không chỉ tập trung phát triển kinh tế gia đình.
Anh Lê Minh Thuần còn chủ động chuyển giao.
Hướng dẫn kỹ thuật cho các hộ dân trong vùng.
Nhất là các đoàn viên trẻ lập thân lập nghiệp.
Nhờ đó đã hình thành nhiều trang trại chăn nuôi gà trên địa bàn huyện Than Uyên.
Trong đó có không ít trang trại do các thanh niên người đồng bào dân tộc thiểu số làm chủ.
Với đoàn viên Lê Văn Thuần thì là một trong các đoàn viên tiêu biểu.

Với cách nghĩ là dám nghĩ dám làm.
Thì đồng chí đã.
Làm một cái mô hình.
Nuôi gà sạch thả đồi.
Và cũng bước đầu đem lại.
Hiệu quả kinh tế cao và tạo công ăn việc làm cho.
Một số thanh niên người dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện.
Hướng tới mở rộng quy mô chăn nuôi.
Anh Lê Minh Thuần.
Đã thành lập Hợp tác xã Nông nghiệp Mường Than.
Hiện mỗi năm.
Hợp tác xã nông nghiệp Mường Than xuất ra thị trường trên 20 tấn gà thương phẩm.
Bên cạnh đó, hợp tác xã còn thực hiện liên kết.
Bao tiêu sản phẩm nông sản sạch như gạo Séng Cù.
Thịt lợn sấy, trầu gác bếp, măng rừng cho bà con trong vùng.
Đầu tư kinh phí xây dựng cửa hàng giới thiệu sản phẩm ở thành phố Lai Châu.
Để quảng bá, nâng cao giá trị nông sản của địa phương.
Trang trại chăn nuôi gà sạch của anh Lê Minh Thuần ở huyện Than Uyên.
Trở thành điểm đến tham quan, học tập của nhiều bạn trẻ cũng như người dân trong địa phương và các tỉnh lân cận.